Liên quan đến vụ án đánh bạc có quy mô lớn do cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ thụ lý.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 83 bị can và đang tạm giam 31 bị can.
Cầm đầu đường dây là Phan Sào Nam, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần VTC Truyền thông trực tuyến VTC Online.
Đây là vụ đánh bạc trực tuyến có quy mô và doanh thu lớn nhất từ trước đến nay.
Liên quan đến nhiều tỉnh thành trong cả nước được dư luận đặc biệt quan tâm.
Theo kết quả điều tra, chỉ trong vòng 2 năm, từ năm 2015 đến năm 2017.
Đường dây này đã thu hút hơn 42 triệu tài khoản người chơi.
Để tham gia, các con bạc phải tạo tài khoản và nạp tiền mua tiền ảo trong game gọi là rick.
Thông qua nạp thẻ viễn thông, thẻ game, nạp từ tài khoản ngân hàng hoặc mua trực tiếp qua hệ thống đại lý.
Điều tra bước đầu xác định tổng số tiền đánh bạc nạp qua các cổng thanh toán.
Qua ngân hàng và qua các đại lý là hơn 15 tỷ đồng.
Là cái vụ án mà đối tượng phạm tội lợi dụng cái sự am hiểu về công nghệ thông tin.
Và có kiến thức về công nghệ thông tin để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Cho nên là có rất nhiều những cái thủ đoạn để che giấu cái hành vi phạm tội.
Cho nên cũng gây khó khăn cho công tác điều tra của cơ quan điều tra.
Cuối năm 2017, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố vụ án hình sự.
Sử dụng mạng internet.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố 83 bị can, trong đó đang tạm giam 31 bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú 42 bị can, cho bảo lãnh 2 bị can và truy nã 8 bị can đang bỏ trốn.
Đến nay, cơ quan điều tra đã thu giữ, phong tỏa, niêm phong tổng tài sản.
Trị giá hơn 1.200 tỷ đồng.